Mời quý vị cùng tiếp tục theo dõi An ninh 24 giờ.
Vào ngày 11 tháng 10 năm 2022, Việt Nam đã trúng cử trở thành thành viên của Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc.
nhậm ký hai nghìn hai mươi ba hai nghìn hai mươi năm
Sự kiện này một lần nữa cho thấy sự ghi nhận của quốc tế đối với đóng góp của Việt Nam.
Trong thúc đẩy quyền con người trên toàn thế giới.
Thế nhưng bất chấp những thành tựu Việt Nam đạt được.
Lá bài nhân quyền vẫn được các đối tượng chống phá sử dụng.
Nhằm xuyên tạc bôi nhọ đất nước ta về mọi mặt.
Để nhận diện rõ hơn về thủ đoạn xuyên tạc các thành tựu nhân quyền, mời quý vị cùng đến với phần trình bày của biên tập viên Nam Hà. Kính chào quý vị khán giả. Thời gian qua, một số đối tượng tổ chức phản động ở nước ngoài đã liên tục tung ra các luận điệu vu cáo Việt Nam vi phạm về nhân quyền.